Thưa quý vị, tại tỉnh Thanh Hóa, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam, Hội Xuất bản Việt Nam và Tỉnh ủy Thanh Hóa vừa tổ chức hội nghị quán triệt triển khai các quy định mới của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 13.
Hội nghị tập trung quán triệt triển khai các quy định mới của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 13, gồm quy định số 85 QĐ-TVK về việc cán bộ đảng viên thiết lập và sử dụng trang thông tin điện tử cá nhân trên Internet, mạng xã hội.
Quy định số 99 QĐ-TVK về cờ Đảng Cộng sản Việt Nam và việc sử dụng cờ Đảng, quy định số 100 QĐ-TVK về trách nhiệm quyền hạn và việc bổ nhiệm, miễn nhiệm, khen thưởng, kỷ luật lãnh đạo nhà xuất bản.
Quy định số 101 QĐ-TVK về trách nhiệm quyền hạn và việc bổ nhiệm, miễn nhiệm, khen thưởng, kỷ luật lãnh đạo cơ quan báo chí. Xây dựng kế hoạch kỷ niệm 100 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Gần 20 ý kiến tại hội nghị đã tập trung trao đổi đề ra các giải pháp để triển khai thực hiện thật tốt các quy định của Trung ương nhằm tạo sự thống nhất cao về nhận thức và hành động, đáp ứng thật tốt mục đích yêu cầu đề ra.
Phát biểu chỉ đạo kết luận hội nghị, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, nhấn mạnh các văn bản mới được quán triệt tại hội nghị là kết quả của quá trình nghiên cứu, sơ kết tổng kết, đề nghị các đại biểu nghiên cứu kỹ, quán triệt đầy đủ tại cơ quan đơn vị, đồng thời triển khai thực hiện nghiêm túc hiệu quả, giúp các cấp ủy, tổ chức đảng, cơ quan chủ quản báo chí, nhà xuất bản, lãnh đạo cơ quan báo chí, nhà xuất bản hiểu đầy đủ, chuẩn xác những quy định mới của Đảng, tăng cường công tác kiểm.
Theo dõi, hướng dẫn, đôn đốc việc triển khai thực hiện, kịp thời báo cáo, phản ánh những khó khăn vướng mắc về Ban Tuyên giáo Trung ương để có chủ trương chỉ đạo kịp thời, sát hợp tình hình thực tế.